Mặc dù nước ta đã đạt được những thành tựu về phòng chống suy dinh dưỡng, nhưng tỷ lệ suy dinh dưỡng trẻ em vẫn ở mức cao và có sự khác biệt giữa các vùng miền, nhất là suy dinh dưỡng thể thấp còi tại nhiều địa phương, tỷ lệ này đang khá cao.
Bé gái này mặc dù đã gần 5 tuổi nhưng chỉ nặng chưa đầy 13 kg và cao 1 mét, trong khi cân nặng và chiều cao chuẩn của bé gái 5 tuổi ở mức trung bình có thể chấp nhận được mà Tổ chức Y tế Thế giới khuyến nghị là 110 cm và nặng 18 kg.
Nếu mà được sự tư vấn của các bác sĩ, của các cô, các bác tư vấn chăm sóc, hướng dẫn chăm sóc trẻ như thế nào, cách ăn uống, bổ sung vitamin tất cả các thứ là cũng muốn lắm ạ.
Xã Yên Trạch, huyện Phú Lương là một trong những xã vùng cao của tỉnh Thái Nguyên có tỷ lệ trẻ bị suy dinh dưỡng thể thấp còi khá cao, chiếm gần 20%.
Nhiều bà mẹ tại đây mặc dù biết con thấp bé nhẹ cân nhưng lại không biết cách để bổ sung dinh dưỡng cho trẻ.
Nói chung bọn em ở trên này thì nó về cái mặt hiểu biết thì nó cũng còn hạn chế.
Thì nhiều khi em cũng phải ra trạm để hỏi về các cán bộ y tế để họ giúp mình về những cái gì cần thiết, ví dụ những cái chất nào có trong cái thành phần nào đấy.
Nguyên nhân của thực trạng này là do đồng bào dân tộc thường ở các vùng sâu, vùng xa, gặp nhiều khó khăn trong việc tiếp cận dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Phụ nữ dân tộc thiểu số thường cho trẻ ăn thức ăn thô.
Từ rất sớm. Tại một số vùng, người dân không đủ lương thực, nước sạch và vệ sinh, không biết cách bổ sung dinh dưỡng cho trẻ và cho chính bản thân trong thai kỳ.
Bây giờ tất cả các bà mẹ là đi làm công ty. Đấy, do đó là toàn ông bà mới lại có đứa trẻ chỉ được 12 tháng tuổi là họ đã cai sữa và để đi công ty rồi.
Thứ hai nữa là khi được 6 tháng tuổi thì là thường thường là bà mẹ đã để cho trẻ uống sữa ngoài.
Tư vấn dinh dưỡng cho bà mẹ mang thai.
Và cấp phát bổ sung vi chất cần thiết miễn phí trong thai kỳ.
Bổ sung vitamin A cho trẻ tại nhà.
Hướng dẫn các gia đình sử dụng thực phẩm dinh dưỡng cao từ trong chính gia đình mình.
Đây là những biện pháp được các cán bộ tại đây thực hiện liên tục nhằm cải thiện tình trạng suy dinh dưỡng và thiếu vi chất.
Dinh dưỡng ở tại gia đình thì rất là thuận lợi.
Ví dụ như là cây con người ta có thể làm được.
Ví dụ như là gà này có thể người ta nuôi được.
Trứng thì từ gà có thể là.
Cũng có để thực hiện cái bữa ăn cho trẻ được.
Hoặc là rau có thể là người ta cũng trồng được.
Sẵn có ở tại gia đình.
Nên là đấy là những cái thuận lợi cơ bản là ở địa phương là như vậy.
Suy dinh dưỡng thể thấp còi và thiếu vi chất dinh dưỡng là những nguyên nhân chính dẫn tới chiều cao khiêm tốn của thanh niên Việt Nam.
Ngoài ra, thiếu vi chất dinh dưỡng còn ảnh hưởng xấu tới sức khỏe, sự phát triển thể lực, tầm vóc, trí tuệ.
Cản trở sự tăng trưởng và phát triển toàn diện của trẻ em.
Khả năng sinh sản.
Cũng như năng suất lao động của người lớn.
Vì vậy để thay đổi được điều này thì phải thay đổi được chính nhận thức của các bà mẹ về dinh dưỡng cho trẻ nhỏ.
Đặc biệt tại các vùng sâu, vùng xa.